Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ công bố.
Thành phố Thanh Hóa hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Thành phố Thanh Hóa là đô thị loại 1, nằm cách thủ đô Hà Nội 150 km về phía nam.
Diện tích tự nhiên 14.500 ha, dân số 358.000 người phân bổ tại 17 xã và 20 phường.
Từ năm 2012 đến nay, toàn thành phố đã huy động được trên 4.000 tỷ đồng xây dựng nông thôn mới.
Trong đó nhân dân đóng góp tiền mặt, ngày công lao động, hiến đất trị giá trên 2.500 tỷ đồng.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất bình quân của thành phố đạt 14,4% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người tại các xã xây dựng nông thôn mới đạt 43,6 triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 0,58.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa đã trao huân chương lao động hạng ba.
Cho thành phố Thanh Hóa vì thành tích xuất sắc trong phong trào xây dựng nông thôn mới.